Bộ Quốc phòng Nga cho biết một máy bay chở 172 hành khách cất cánh từ Tehran, Iran tới.
Damas, Syri đã phải hạ cánh khẩn cấp khi lọt vào tầm hỏa lực của mạng lưới phòng không của quân đội Syri.
Tại thời điểm máy bay phải hạ cánh, quân đội Syri đang chống trả đợt tấn công của không quân.
Israel nhằm vào khu vực ngoại ô thủ đô Damascus. Chiếc máy bay Airbus 320 chuẩn bị hạ cánh xuống.
Sân bay quốc tế Damascus, song khu vực này đang xảy ra các cuộc không kích và pháo kích.
Rất may các trạm kiểm soát không lưu ở sân bay Damascus đã phản ứng kịp thời.
Giúp máy bay ra khỏi vùng nguy hiểm và đổi hướng đến phi trường khác.
Bộ Quốc phòng Nga cho rằng việc sử dụng máy bay dân sự làm vỏ bọc hoặc chặn các cuộc pháo kích.
Nhằm đáp trả của quân đội Syria đã trở thành một đặc trưng của không quân Israel, bởi theo bộ trên.
Các radar của Israel có thể quan sát rõ ràng tình hình trên bầu trời quanh sân bay Damascus.
Trong khi đó, Liên minh châu Âu đã kêu gọi tất cả các bên tham chiến tại.
Syri chấm dứt các vụ đánh bom nhằm vào dân thường và các cơ sở hạ tầng dân sự.
Đồng thời bảo đảm đường tiếp cận viện trợ nhân đạo cho người dân Syria.
Những ngày qua, đụng độ giữa các lực lượng quân đội Syria và Thổ Nhĩ Kỳ tại tỉnh Idlib của.
Syria gia tăng, đồng thời xảy ra nhiều vụ tấn công khủng bố. EU nhấn mạnh con đường duy nhất để.
Giải quyết cuộc khủng hoảng tại Syria là thông qua một giải pháp chính trị được Liên Hợp Quốc thông qua năm 2015.